Chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức mới nhất trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh đã thuyên giảm bớt phần nào.
Đó cũng là một dấu hiệu đáng mừng cho cả nước.
Nhưng để đạt được điều đó, thành phố Hồ Chí Minh đã phải trải qua rất nhiều các đợt giãn cách.
Đóng băng hoạt động để có thể kiểm soát được dịch.
Dịch bệnh tuy được kiểm soát, nhưng vấn đề kinh tế lại trở thành một bài toán khó.
Chủ tịch tp hcm thông tin, tình hình dịch bệnh có thể nói đã cơ bản được kiểm soát.
Nhưng cũng đang diễn biến khá phức tạp.
Do đó, thành phố cần phải nỗ lực nhiều hơn để phải vừa phòng chống dịch.
Vừa tính toán phục hồi kinh tế xã hội.
Chủ tịch Ban nhân dân tp Hcm chủ trì hội thảo khoa học chương trình phục hồi.
Và phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2022-2025.
Phát biểu khai mạc, ông Phan Văn Mãi cho biết.
Phục hồi và phát triển kinh tế tp hcm sau đại dịch là nhiệm vụ cấp bách và hết sức quan trọng.
Theo ông Mãi, Thành phố Hồ Chí Minh chưa bao giờ gặp khó khăn và gánh chịu sự tác động nặng nề của dịch bệnh như vừa qua.
Vừa phải kiểm soát dịch, vừa phải thực hiện phục hồi và phát triển kinh tế là hai vấn đề quan trọng.
Nhưng cũng rất khó.
Do đó, UBND thành phố tổ chức hội thảo để các chuyên gia kinh tế, nhà khoa học góp ý giúp thành phố.
Có những biện pháp, bước đi phù hợp, ông Mãi chia sẻ.
Để làm được điều đó.
Chủ tịch thành phố gợi ý hội thảo cần tập trung vào các vấn đề sau.
Trước hết, cần đánh giá và nhận diện xu hướng dịch tác động thế nào đối với thế giới, với Việt Nam và với riêng thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ hai, phải tính toán làm sao giữ vững được vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước.
Giữ vị trí Thành phố Hồ Chí Minh trong mối tương quan với khu vực và thế giới.
Thứ ba, thực hiện mục tiêu nghị quyết mà Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh đề ra để giữ vững vị thế của thành phố.
Ông Mãi cũng nêu vấn đề.
Trong bối cảnh tác động của đại dịch, thành phố phải làm sao để thực hiện mục tiêu kép, phấn đấu đạt cao nhất?
Trong đó, cần có điều chỉnh cần thiết, tận dụng thời cơ mới, động lực mới để phục hồi phát triển kinh tế.
Theo tiến sĩ Trần Hoàng Ngân, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng hợp từ các tham luận cho thấy, quy mô nền kinh tế thành phố chưa vận hành đến 50% trong tháng 9.
Mặc dù đã có những tín hiệu tích cực xuất hiện khi mức độ suy giảm đã chậm lại ở tất cả các ngành so với tháng 8.
Đồng thời, các tham luận cũng nhận định tổn thất doanh nghiệp đang gặp phải.
Làm họ rơi vào tình trạng thiếu hụt dòng tiền, suy giảm khả năng trả lãi vay và nợ vay đúng hạn.
Tiềm tàng nguy cơ mất thanh khoản, nguy cơ nền kinh tế đối mặt với nguy cơ nợ xấu gia tăng.
Từ đó, trên cơ sở các dự báo xu hướng thương mại toàn cầu, định hướng phát triển kinh tế.
Việt Nam trong thời gian tới để xác định những trụ cột cần có giải pháp thúc đẩy nhanh.
Quá trình tăng trưởng phục hồi tập trung vào hai mục tiêu.
Trước mắt là phục hồi sản xuất, kinh doanh, khôi phục những đổ gãy chuỗi sản xuất, cung ứng.
Giúp những doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động tái gia nhập thị trường.
Thứ hai, thúc đẩy quá trình phục hồi tăng trưởng gắn với chương trình số hóa và tái cơ cấu nền kinh tế.
Trên cơ sở đó, đề ra những biện pháp trước mắt và những biện pháp căn cơ.
Để giúp các doanh nghiệp tự phục hồi phát triển theo quan hệ thị trường.
Và giúp người dân tự tạo ra sinh kế cho mình.
Bên cạnh đó, một số chuyên gia cũng cho rằng cần tập trung vào nhóm giải pháp tức thời, ngắn hạn.
Giải pháp trung hạn cho giai đoạn 2022-2025, giải pháp cho giai đoạn sau.
Trên cơ sở đánh giá tổng quan hiện trạng đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hóa ở tp hcm.
Và các tỉnh thành vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Trong bối cảnh bùng phát dịch COVID-19 vừa qua, danh tiếng và thương hiệu thành phố Hồ Chí Minh đã bị tổn hại.
Do vậy, một trong những giải pháp không thể không đề cập đến.
Đó là xây dựng thương hiệu thành.
Phố trên cơ sở kết hợp các khía cạnh độc đáo của văn hóa và năng lực đổi mới, sáng tạo, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Để thu hút nhân tài và các nguồn lực đầu tư, tạo ra giá trị phù hợp với công chúng.
Tiến sĩ Trần Hoàng Ngân đề xuất.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội tp hcm giai đoạn 2022.
Các chuyên gia đề xuất, tp hcm cần sử dụng ngân sách.
Để hỗ trợ 25% lương tối thiểu vùng cho người lao động.
Áp dụng từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Ước tính khoảng 4.000 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Chương trình phục hồi và phát triển kinh tế, xã hội tp hcm giai đoạn 2022-2025.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Chủ trì hội thảo.
Cùng sự tham dự của các phó chủ tịch UBND tp.
Và các chuyên gia, nhà khoa học trên nhiều lĩnh vực.
Phát biểu đề dẫn, ông Trần Hoàng Ngân.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Tp hcm.
Cho rằng cần xác định rõ hai mục tiêu phải làm.
Thứ nhất là nhanh chóng phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Khôi phục những gãy đổ chuỗi sản xuất, cung ứng.
Giúp những doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động tái gia nhập thị trường.
Thứ hai là thúc đẩy quá trình phục hồi tăng trưởng.
gắn với chương trình số hóa và tái cơ cấu nền kinh tế.
Góp ý tại hội thảo, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trường Đại học Y Dược Tp Hcm cho rằng.
Với tỷ lệ gần 100% người dân trên 18 tuổi.
Đã được tiêm ngừa và 72% người dân đã tiêm đủ mũi hai.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được miễn dịch cộng đồng.
Theo ông Dũng, cần phải bớt khắt khe hơn.
Trong các biện pháp chống dịch.
Các biện pháp chế tài cực đoan có thể không phù hợp.
Mà thay vào đó sử dụng các biện pháp chế tài kinh tế.
Có thể có hiệu quả cao hơn.
Tp hcm cần chấp nhận số ca mắc covid mười chín gia tăng.
Miễn là tình hình dịch bệnh vẫn trong tầm kiểm soát.
Ông Dũng kiến nghị.
Từ phân tích các số liệu kinh tế giảm sâu.
Trong 9 tháng đầu năm.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Công Gia Khánh.
Phó hiệu trưởng trường Đại học Kinh tế Luật.
Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Về tổng thể, quy mô nền kinh tế.
Đang vận hành trong tháng 9 chưa đạt 50%.
So với trạng thái bình thường.
ở thời điểm cùng kỳ năm hai nghìn mười
2020.
Về vấn đề nguồn lao động.
Ông Khánh cho biết, chỉ tính riêng từ ngày 1 tháng 10.
Đến ngày bảy tháng 10.
Đã có 141.462 người.
Từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Về các địa phương miền Tây.
Qua ngõ Long An.
Và 43.000 người về Tây Nguyên.
Qua ngõ Bình Phước.
Dự báo dòng lao động này chậm quay trở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh và gây nên tình trạng.
Thiếu hụt lao động, nhất là lao động.
Có tay nghề và kỹ năng chuyên môn.
Ông Khánh nói.
Về doanh nghiệp, do giãn cách kéo dài.
Đã đẩy doanh nghiệp vào tình.
Trạng thiếu hụt dòng tiền, suy giảm khả năng.
Trả lãi vay và nợ vay đúng hạn.
Tiềm tàng nguy cơ mất thanh khoản.
Ông cho rằng điều này rất có thể.
Sẽ khiến nền kinh tế đối mặt với.
Nguy cơ nợ xấu gia tăng.
Chính sách hỗ trợ doanh nghiệp tái khởi động.
Cần nhắm đến mục tiêu giúp doanh nghiệp.
Hạn chế sa thải lao động.
Tuyển dụng trở lại số lao động đã nghỉ việc.
Hoặc nghỉ không lương trước đây.
Thu hút lao động có tay nghề quay trở lại thành phố.
Tp hcm cần sử dụng ngân sách.
Để hỗ trợ 25% lương tối thiểu.
Vùng áp dụng từ tháng 9 năm 2021.
Đến tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Cần chia làm hai giai đoạn.
Đến tháng 12 năm 2021.
và quý i năm hai nghìn hai mươi hai
Ước tính quy mô gói hỗ trợ.
Tỷ đồng.
Tương đương 0,29% GRDP của thành phố.
Ông Khánh đề xuất.
Khoảng thời gian vừa qua.
Chính là khoảng thời gian khó khăn.
Vất vả nhất đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi tình hình dịch bệnh COVID-19.
Nhà nước cũng như người dân.
Phải cùng đồng lòng để đẩy lùi dịch bệnh.
Phục hồi và phát triển nền kinh tế.
Ổn định cuộc sống.
Mời quý vị theo dõi kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống.
Để liên tục cập nhật.
Để những thông tin mới nhất.
Về COVID-19 và tin tức liên quan.
Kính chào và hẹn gặp lại.